Chiều nay ngày 26 tháng 10, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về báo cáo kinh tế xã hội.
Các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Các vấn đề về nông nghiệp đã được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo ý kiến của một số đại biểu, để thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp đạt kết quả cao theo nghị quyết số 899 của Chính phủ.
Thì bài toán rời rạc chuỗi giá trị trong nông nghiệp cần được tháo gỡ.
Hiện nay, mô hình liên kết của chuỗi đứt đoạn tại nhiều phân khúc, chỉ có 50% trong tổng số 700 chuỗi giá trị sản xuất hoạt động có hiệu quả.
Bên cạnh đó, việc ban hành sửa đổi, bổ sung cơ chế chính sách trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn còn có những bất cập.
Trong chương trình hỗ trợ phát triển hợp tác xã giai đoạn 2015-2020, nhà nước có nhiều chính sách chung.
Chính sách ưu đãi riêng đối với các hợp tác xã, nhưng số lượng hợp tác xã được hưởng chính sách hỗ trợ còn hạn chế.
Các chính sách chưa đi vào cuộc sống.
Như chính sách về tín dụng, cả nước chỉ có 35 hợp tác xã được vay gần 70 tỷ đồng vốn từ ngân hàng thương mại không có tài sản bảo đảm.
Còn không ít hợp tác xã muốn vay thì các thành viên hợp tác xã phải thế chấp bằng sổ đỏ của gia đình mình nên chưa bảo đảm nguồn vốn cho hợp tác xã hoạt động.
Đưa ra các giải pháp ổn định sản xuất nông nghiệp, tái cơ cấu nông nghiệp, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng.
Hiện những biến động rủi ro thương mại, thời tiết ảnh hưởng nhiều đến sản xuất nông nghiệp và những nguy cơ rủi ro của nông nghiệp cũng có ảnh hưởng nhiều đến tăng trưởng kinh tế.
Năm nay mặc dù kết quả cao như thế nhưng còn nguy cơ thứ hai đó là cái dịch tả lợn Châu Phi.
Mà hiện nay trên thế giới xảy ra 19 nước rồi. Trung Quốc đã xảy ra 11 tỉnh rồi. Gần ta nhất là Vân Nam rồi.
Chính vì thế đã có công điện Thủ tướng và hiện nay tất cả các bộ ngành, các địa phương đang tập trung quyết liệt.
Nếu để xảy ra ở khu vực chăn nuôi.
Thì chúng ta sẽ cái tăng trưởng sẽ không thể đảm bảo được.
Với quy mô nền kinh tế chung, trong đó có nông nghiệp, độ mở rất lớn, đặc biệt xuất khẩu.
Biến động rủi ro về thương mại một chút là rất ảnh hưởng.
Chúng ta biết là vừa rồi như thế là nghỉ cái mùng 1 tháng 10 của bạn, nghỉ trừ mùng 1 cho đến mùng 7.
Cái Quốc khánh mà cái hải quan nghỉ trong vòng 7 ngày.
Thanh long chúng ta ứ trong một mức độ nhất định đã gây.

Do đó về cái thương mại là hết sức, chỗ này là từ nay cuối năm chỉ còn có 2 tháng rồi.
Nhưng bất kỳ có một cái gì nguy cơ rủi ro xảy ra là đều ảnh hưởng trực tiếp đến tăng trưởng.
Góp ý vào kết quả 3 năm thực hiện chính sách phát triển kinh tế xã hội cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiều đại biểu Quốc hội cũng nhận định đất sản xuất, đất ở cho đồng bào dân tộc thiểu số còn nghèo.
Trong khi đây lại là điều kiện then chốt để giúp giảm nghèo bền vững, góp phần ổn định trật tự, an toàn và ổn định chính trị tại đây.
Trong khi đó, nguồn lực bố trí thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trong 3 năm còn thiếu, chỉ đạt 52,15% tổng nhu cầu vốn.
Một số chương trình trồng chéo, trùng lập, không kịp thời hoặc có chương trình ban hành từ năm 2016 nhưng thiếu nguồn lực.
Vì thế, chính phủ cần xem xét, rà soát kết quả thực hiện để có được những giải pháp hiệu quả.